Xin kính chào quý vị khán giả.
Ngay sau đây sẽ là các tin tức về an ninh trật tự diễn ra trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an cho biết là đã hoàn thành kết luận điều tra vụ án.
Nguyễn Minh Hùng, Võ Mạnh Cường cùng đồng phạm buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mác Health 2000 Canada.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại tp hcm, các tỉnh thành phố khác và Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Cơ quan an ninh điều tra đã chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đề nghị truy tố bị can Nguyễn Minh Hùng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty cổ phần VN Phạc Ma, Võ Mạnh Cường.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hiếu hạn thương mại hàng hải quốc tế HNC.
Và 8 người khác về tội buôn bán hàng giả.
Đồng thời đề nghị truy tố các bị can Nguyễn Việt Hùng, nguyên Phó Cục trưởng.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế; Phạm Hồng Châu, nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc.
Cục Quản lý Dược và Lê Đình Thanh, công chức Cục Hải quan tp hcm.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong đó đối tượng Nguyễn Thị Thu Thủy, Phó trưởng phòng quản lý giá thuốc.
Cục Quản lý Dược bị đề nghị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Quá trình đấu tranh, cơ quan an ninh điều tra xác định Nguyễn Minh Hùng.
Trực tiếp thỏa thuận với Võ Mạnh Cường để mua 838 hộp, bốn loại thuốc.
Mang nhãn mác Health 2000 Canada giả về nguồn gốc, xuất xứ trị giá hơn 54 tỷ đồng.
Để nhập khẩu vào Việt Nam tiêu thụ.
Biết một lượng vàng lớn sẽ được chuyển từ Gia Lai đi thành phố Hồ Chí Minh.
Ba đối tượng là Nguyễn Văn Phong, Hoàng Đình Dũng và Hoàng Duy Lâm.
Đều trú tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, đã lên kế hoạch trộm cắp số vàng trên.
Vào ngày 26 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với ba đối tượng trên để điều tra về hành vi trộm cắp.
Lượng vàng SJC, 6,898 lượng vàng dạng nữ trang 99% và 2.000 đô la Mỹ.
Tổng trị giá khoảng 4,8 tỷ đồng.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên antv.
Nguyễn Văn Phong là tài xế của hãng xe khách Gia Phúc, nghe ngóng được.
Thông tin vào ngày 5 tháng 3 năm 2021, một lượng vàng lớn sẽ được vận chuyển.
Từ thành phố Pleiku đi thành phố Hồ Chí Minh trên xe khách biển kiểm soát 81B.
1726 của hãng Gia Phúc do anh Lê Văn Thanh điều khiển.
Nên Phong bàn bạc với Hoàng Đình Dũng và Hoàng Duy Lâm trộm cắp số vàng trên. Trong quá trình chạy xe bên công ty Gia Phúc, tôi được biết anh Thanh là có mối hàng vận chuyển hàng từ Gia Lai vô Sài Gòn nhiều năm nay. Tôi đã chỉ cho Dũng và Lâm lấy số hàng đó, nhưng mà không biết là số hàng vàng rất là nhiều.
Khi mà tôi biết vàng rất là nhiều, tôi đã hoảng sợ và đã đem lên tự thú. Để trộm cắp vàng, vào 18 h 30 phút ngày 5 tháng 3, Lâm và Dũng giả làm khách đón chiếc xe trên đường Trường Trinh.
Thành phố Pleiku. Đến 23 giờ cùng ngày, khi xe dừng nghỉ tại trạm Dạng Đông trên quốc lộ 14 thuộc phường Khánh Xuân.
Thành phố Buôn Mê Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk thì Dũng xuống xe, còn Lâm lục lọi trộm cắp được bao đựng vàng.
Đem giấu sau trạm dừng rồi lên xe đi tiếp. Sau đó cả hai đón xe taxi quay lại trạm dừng lấy số vàng trộm được. Khi mở một bọc ra, chúng tôi thấy có 2.000 đô và một số vàng nữ trang.
trong tỉnh đắk lắk thì dũng xuống xe còn năm lục lợi trộm cắp được bao đựng vàng
đem dấu sau trạm dừng lấy số vàng trộm được bao đựng vàng trộm được bao đựng vàng trộm được bao đựng vàng trộm được bao đựng vàng trộm được bao đựng vàng trộm được bao đựng vàng trộm được bao đựng vàng trộm được bao đựng vàng trộm được bao đựng vàng trộm được bao đựng vàng trộm được bao đựng vàng trộm được bao đựng vàng trộm được bao đựng vàng trộm được bao đựng vàng trộm được bao đựng vàng trộm được bao đựng vàng trộm được bao đựng vàng trộm được bao đựng vàng trộm được bao đựng vàng trộm được bao đựng vàng trộm được bao đ